Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Vẫn còn thói quen sử dụng vũ khí tự chế để săn bắn, bảo vệ mùa màng, nương rẫy mà không lường hết được mối nguy hiểm và việc vi phạm pháp luật.
Chính vì vậy, trong những năm qua, với cách làm sáng tạo phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Nông nói chung, công an huyện Tuy Đức nói riêng đã triển khai thực hiện có hiệu quả công tác quản lý, vận động, thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Tự giác giao nộp các loại vũ khí, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Với phương châm đi từ ngõ, gõ từ nhà, ra từ người.
Lực lượng công an xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức đã tranh thủ những người có uy tín đến tận từng nhà, từng khu dân cư để tuyên truyền.
Về tác hại của việc tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và phổ biến các văn bản pháp luật về việc quản lý sử dụng các loại vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đồng thời tổ chức cho người dân và các cơ sở kinh doanh ký cam kết không tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí và liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Biết cái tầm quan trọng về vấn đề sử dụng vũ khí là rất là nguy hiểm.
Chúng tôi đã vận động lên danh sách những đối tượng thường bắn chim.
Thường Văn Chương.
Và vận động vào.
Nhà vận động và tuyên truyền pháp luật.
Đến người thân.
Cũng như là những người có chức sắc tôn giáo.
Như là già làng trưởng bản.
Trong những cái thôn bon của chúng tôi.
Nên là trong thời gian qua.
Đạt được những thành tích là.
Được lãnh đạo.
Huyện Tương Dương.
Với cách làm đó, trong 20 ngày đầu.
Thực hiện đợt cao điểm, công an xã Quảng Tân.
Đã thu hồi được 12 súng tự chế các loại.
Trong đó người dân tự nguyện giao nộp.
10 súng tự chế và thông qua công tác.
Tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phát hiện.
Thu giữ hai súng tự chế.
Tương tự với cách làm sáng tạo.
Phù hợp với đặc điểm tình hình địa phương.
Cùng thời gian, công an xã biên giới Quảng Trực.
Huyện Tuy Đức đã thu hồi 5 súng tự chế.
Một quả bom.
Trước tình hình đó, chúng tôi đã tham mưu.
Cho Đảng ủy.
Lập các kế hoạch vận động.
Tuyên truyền người dân.
Là giao nộp.
Vũ khí, vật liệu nổ.
Các loại súng tự chế.
Đồng thời cũng.
Tuần tra theo kế hoạch 167.
Của công an huyện.
Để trực tiếp phát hiện.
Thu giữ các loại.
Vũ khí vật liệu nổ.
Trong 20 ngày thực hiện đợt kiểm tra.
Và cao điểm vận động toàn dân.
Giao nộp và đấu tranh với các loại tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí và liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ.
Công an huyện Tuy Đức đã thu hồi và tuyên truyền.
Vận động người dân giao nộp được 46 súng tự chế các loại.
Và một quả bom cùng nhiều linh kiện súng tự chế.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Trong thời gian vừa qua.
Công an huyện cũng được sự chỉ đạo.
Về mặt nghiệp vụ của công an tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là.
Trong cái việc mà các đối tượng vận chuyển.
Cái linh kiện này.
Thông qua đường bưu phẩm.
Chúng tôi sẽ kiểm soát.
Và thu giữ.
Và sẽ xem xét củng cố xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Việc tàng trữ, sử dụng, mua bán vũ khí và liệu nổ.
Không những vi phạm pháp luật.
Mà còn tiêm ẩn nhiều mối nguy hiểm đến sức khỏe.
Thậm chí là tính mạng của người sử dụng.
và những người xung quanh.
Chính vì vậy, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay vào cuộc của chính quyền.
Các đoàn thể địa phương.
Trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp vũ khí và liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ.
Góp phần phòng ngừa và làm giảm tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt giam.
Trần Đại Thủy trú tại thành phố Nam Định.
Trưởng đài hóa thân Hoàn Vũ Thanh Bình.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 5.
Công an tỉnh Nam Định đã ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Quang.
Tuổi, ngụ tại huyện Nam Trực.
Trần Xuân Hà, 47 tuổi, ngụ tại thành phố Nam Định.
Bùi Hải Quang, 42 tuổi, ngụ tại thành phố Nam Định.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra.
từ tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Các đối tượng trên đã cùng một số người khác.
Xuống các huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu.
Đe dọa một số cơ sở dịch vụ tăng lễ.
Và yêu cầu các cơ sở này.
Khi nhận ca hỏa táng.
Phải báo cáo cho các đối tượng biết.
Mỗi ca các đối tượng thu
Đồng của các cơ sở hỏa táng.
Kết quả điều tra cho thấy.
Các đối tượng đã chiếm đoạt 39 triệu đồng.
Của năm người.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đã tổ chức đại hội chi hội.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tới dự đại hội có.
Phó giáo sư tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đại diện một số đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Trong nhiệm kỳ 2015.

Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đã có nhiều hoạt động tiêu biểu.
Trong đó nhiều hội viên được nhận danh hiệu cao quý.
Của nhà nước.
Cũng như các giải thưởng trên lĩnh vực báo chí và điện ảnh.
Phần lớn hội viên của chi hội.
Tuy đã nghỉ công tác vào tuổi cao.
Nhưng vẫn tham gia hoạt động.
Có nhiều đóng góp tích cực vào hoạt động chung.
Của Hội Điện ảnh Việt Nam.
Góp phần xây dựng nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc.
Cũng như xây dựng hình ảnh người công an nhân dân.
Trên lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Được công chúng đón nhận và các cấp lãnh đạo ghi nhận.
Tại hội nghị.
Chi hội cũng đã chỉ ra những ưu khuyết điểm.
Của ban thư ký chi hội.
Cùng với các đại biểu thảo luận.
Đưa ra các phương án khắc phục.
Và phương hướng công tác cho nhiệm kỳ tới.
Phát biểu kết luận tại đại hội.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương.
Những thành tích đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Của Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đồng thời chỉ ra những cơ hội và thách thức.
Của điện ảnh nước nhà nói chung.
Của điện ảnh Công an Nhân dân nói riêng.
Từ đó đề nghị Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Tiếp tục phát huy những hiệu quả đạt được.
Trong các hoạt động công tác của nhiệm kỳ trước.
Khuyến khích động viên các nghệ sĩ điện ảnh công an.
Có cơ hội cống hiến sức mình.
Cho sự nghiệp điện ảnh nước nhà.
Cũng như điện ảnh Công an Nhân dân.
Trước khi kết thúc, ban chấp hành chi hội.
Đã bỏ phiếu bầu ra 5 đồng chí.
Vào Ban Chấp hành Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Khóa mới và bầu đại biểu tham dự.
Đại hội Hội Điện ảnh Việt Nam lần thứ.
Vào chiều ngày hôm nay.
Tại bảng Sang Sui, xã Vàng San.
huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Bộ Công an và Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với.
Tỉnh ủy Lai Châu đã tổ chức.
Lễ bàn giao mái ấm người nghèo.
Nơi biên giới thuộc huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Dự và chỉ đạo lễ bàn giao.
Có đồng chí Trần Lưu Quang.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Giàng Báo Mỉ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Lai Châu.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh Lai Châu.
Đã tiếp nhận kinh phí xây dựng nhà ở.
Cho hộ nghèo tại huyện Mường Tè.
Với tổng số tiền 50 tỷ đồng.
Nguồn kinh phí được Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Tp hcm và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh quyên góp trao tặng.
Với nguồn kinh phí này.
Tỉnh Lai Châu dự kiến sẽ hỗ trợ xây nhà ở.
Cho 978 hộ gia đình nghèo.
Huyện Mường Tè.
Trong đó hỗ trợ xây mới 720 ngôi nhà.
Và hỗ trợ sửa chữa 258 ngôi nhà.
Mỗi căn nhà mới được đầu tư 60 triệu đồng.
Hỗ trợ 15 triệu đồng.
Mỗi nhà sửa chữa.
Hiện nay, Ban chỉ đạo tỉnh Lai Châu.
Đã triển khai thi công xong 11 căn nhà mẫu.
Tại các xã Vàng San, Buông Tở, Tá Bạ, Tà Tổng.
Dự án xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Góp phần cải thiện cuộc sống của người dân huyện Mường Tè.
Thay đổi diện mạo các xã bản.
Vùng sâu, vùng xa, vùng biên cương của Tổ quốc.
Đây là chủ trương lớn, đúng đắn.
Và rất cần thiết đối với bà con nơi đây.
Thể hiện sự quan tâm vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Với tinh thần trách nhiệm.
và đậm tính nhân văn.
Củng cố thêm niềm tin của nhân dân, đồng bào các dân tộc.
Vào lực lượng công an.
và chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao 4 ngôi nhà cho 4 hộ gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Ở bản Sang Sui.
Tặng quà cho Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân xã Vàng San, huyện Mường Tè.
Vào tối ngày hôm qua.
Tại tỉnh Nam Định.
Ban tổ chức hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân.
Lần thứ 11 khu vực 3.
Đã tổ chức công diễn các tiết mục xuất sắc.
Và bế mạc hội diễn.
Sau 4 ngày diễn ra sôi nổi.
Tại đêm công bố.
Tại đêm công diễn và bế mạc.
Ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn.
Cho đoàn nghệ thuật quần chúng công an tỉnh Nam Định.
Giải nhì cho đoàn nghệ thuật quần chúng công an các địa phương.
Quảng Trị, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa và Hải Dương.
Giải ba thuộc về 6 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Là Hưng Yên, Thái Bình, Hà Nam, Ninh Bình.
Học viện An ninh Nhân dân và Hà Tĩnh.
Ba giải khuyến khích cho các đơn vị Đà Nẵng, Quảng Bình.
Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 15 tiết mục đạt giải A.
Ba tiết mục đạt giải B và 29 tiết mục đạt giải C.
Đồng thời trao 15 giải chuyên đề cho các tác giả.
Có tác phẩm mới đạt chất lượng tốt.
Về đề tài công an nhân dân tại hội diễn.
Giải diễn viên tiêu biểu.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen.
Cho hai tập thể, 8 cá nhân.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cũng tặng giấy khen cho 8 tập thể, 12 cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức hội diễn.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 6 cho đến ngày 5 tháng 6.
Cụm thi đua số 7 Bộ Công an do Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Làm cụm trưởng.
Đã tổ chức hội thao giữa công an 7 tỉnh.
Từ Quảng Nam đến Bình Thuận.
Hội thao có 3 môn thi đấu.
Diễn ra trong không khí sôi nổi.
Với những pha bóng đẹp và những trận cầu hấp dẫn.
Hội thao lần này có hơn 150 vận động viên.
Và lãnh đạo cán bộ chiến sĩ công an.
Của 7 đoàn đến từ công an các tỉnh.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thi đấu ở ba nội dung.
Gồm quần vợt, cầu lông, bóng chuyển.
Ngay sau lễ khai mạc.
Các vận động viên đã tranh tài ở tất cả các môn thi đấu.
Ở các môn thi đấu đều diễn ra sôi nổi.
Trong không khí tươi vui và đoàn kết.
Ở các môn thi đấu quần vợt, cầu lông.
Ban tổ chức đã phân chia theo nhóm tuổi.
Và giới tính nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các vận động viên ở nhiều lứa tuổi tham gia.
Và làm phong phú thêm các nội dung tranh tài.
Thông qua hội thao nhằm đẩy mạnh.
Và nâng cao chất lượng hoạt động phong trào thể dục thể thao.
Trong cụm thi đua.
Với tinh thần chuyên nghiệp.
Và rất là thể thao.
Các đồng chí cũng đã có sự đón tiếp.
Chú đáo các đoàn vận động viên.
Và cử đại diện.
Tham gia thi đấu.
Bộ môn bóng chuyền nữ.
Và các cái nội dung.
Rất là phù hợp với.
Nhằm mục đích là nâng cao thể lực.
Và rèn luyện sự bền bỉ.
Dẻo dai, duyên dáng.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Góp phần làm đẹp thêm hình ảnh.
Của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Hội thao không chỉ là hoạt động nâng cao thể chất.
Trau dồi sức khỏe.
Và tăng cường xây dựng mối quan hệ đoàn kết.
Của công an trong cụm thi đua.
Mà còn góp phần đẩy mạnh phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc trong Công an Nhân dân.
Và lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức đăng cai cái hội thao.
Bao gồm các môn.
Bóng chuyền, cầu lông, quần vợt.
Để cho các đơn vị.
Tập trung về đây cùng giao lưu.
Cùng học hỏi kinh nghiệm.
Cùng đoàn kết để cùng nhau phấn đấu.
Thực hiện thắng lợi phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc của Bộ Công an phát động.
Và trong chương trình năm nay thì chúng tôi có lồng ghép.
Các hoạt động của đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Đặc biệt là hoạt động giáo dục truyền thống.
Cho thanh niên phụ nữ.
Tại các nơi di tích lịch sử.
Của Quảng Ngãi.
Thông qua đó để các đoàn.
Có điều kiện nhìn nhận lại.
Cái trách nhiệm của mình.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Để làm sao đó là cụm thi đua số 7.
Sẽ là cái ngọn cờ đầu trong phong trào thi đua.
An ninh Tổ quốc của toàn lực lượng công an Tổ quốc.
Với tinh thần đoàn kết, tiến bộ, khỏe.
Để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau 3 ngày tranh tài sôi nổi.
Sáng mùng 5 tháng 6, hội thao đã kết thúc.
Ban tổ chức đã trao các giải.
nhất, nhì, ba.
Cho các cá nhân tập thể đạt giải cao.
Ở ba môn thi đấu.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao các giải phụ.
cho các cá nhân đạt giải.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Bản tin vào lúc 18 h ngày hôm nay.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cho biết Việt Nam không ghi nhận.
Ca mắc mới covid mười chín.
Như vậy là đã tròn 51 ngày Việt Nam.
Không ghi nhận ca mắc tại cộng đồng.
Người đang cách ly chống dịch.
Liên quan đến ca bệnh số 320.
Công bố vào sáng ngày hôm nay.
Là du học sinh từ Anh trở về.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Vừa cho biết các biện pháp phòng lây nhiễm.
Đã được thực hiện ngay.
Sáu thành viên tổ bay của chuyến bay VN 50.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và đang được cách ly tại khu cách ly.
Của Vietnam Airlines.
Các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân.
Hiện cũng đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bệnh nhân 329 cũng như các trường hợp tiếp xúc gần.
Đã được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Do đó gần như là không có khả năng.
Lây truyền ra cộng đồng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tại phiên họp vào ngày 29 tháng.
Sau khi nghe Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Báo cáo về đề án chủ trương.
Khắc phục tác động của đại dịch covid mười chín.
Để phục hồi và phát triển kinh tế đất nước.
Và ý kiến của các cơ quan.
Bộ Chính trị đã thảo luận và kết luận.
Đại dịch covid mười chín.
Đã ảnh hưởng toàn diện sâu rộng.
Đến tất cả các quốc gia trên thế giới.
Hiện nay đang tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Nền kinh tế toàn cầu rơi vào suy thoái nghiêm trọng.
Nền kinh tế Việt Nam có độ mở lớn.
Hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đã và đang chịu nhiều tác động.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế xã hội.
Gây gián đoạn chuỗi cung ứng và lưu chuyển thương mại.
Làm đình trệ các hoạt động sản xuất, kinh doanh dịch vụ.
Đã tác động trực tiếp đến các ngành xuất nhập khẩu.
Hàng không, du lịch, dịch vụ lưu trú.
Ăn uống, y tế, giáo dục, lao động, việc làm.
Nhiều doanh nghiệp phá sản, giải thể, tạm dừng hoạt động.
Thu hẹp quy mô.
GDP quý 1 năm 2020 chỉ tăng 3,9.
Là mức thấp nhất trong 10 năm gần đây.
Ảnh hưởng mạnh đến tâm lý và đời sống nhân dân.
Ngay khi có dịch bệnh bùng phát.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước và cả hệ thống chính trị.
Đã vào cuộc quyết liệt.
Cùng với sự đồng lòng đoàn kết.
Của toàn dân, toàn quân.
Công tác phòng chống dịch đã đạt kết quả tốt.
Việt Nam đã đẩy lùi và kiểm soát được dịch bệnh.
Đồng thời đã có những chính sách kịp thời.
Để từng bước hỗ trợ doanh nghiệp và người dân.
Vượt qua khó khăn của đại dịch covid mười chín.
Các hoạt động của đời sống kinh tế xã hội.
Đang được khôi phục.
Tình hình kinh tế xã hội đã có những chuyển biến tích cực.
Được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Nhân dân ngày càng tin tưởng.
Vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Và sự chỉ đạo của chính phủ.
Tuy nhiên, dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Còn diễn biến phức tạp, khó lường.
Tác động tiêu cực của dịch bệnh.
Đến các mặt đời sống kinh tế xã hội.
Còn tiếp tục kéo dài, chưa thể đánh giá hết.
Tình hình đó đòi hỏi chúng ta.
Vừa phải tập trung ưu tiên phòng chống dịch.
Đồng thời cần có các chính sách.
Giải pháp trước mắt và lâu dài.
Nhằm giảm thiểu tác động của dịch bệnh.
Vượt qua khó khăn, thách thức.
Tận dụng thời cơ để sớm phục hồi.
Và đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Về định hướng.
trong bối cảnh đại dịch covid mười chín
Có thể còn kéo dài.
Kinh tế thế giới còn tiềm ẩn nhiều yếu tố.
Bất định khó lường, cần khai thác tối đa.
Thị trường trong nước, đồng thời phải.
Phòng ngừa ứng phó với các bất ổn từ bên ngoài.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm an sinh xã hội.
Sinh kế, việc làm, đời sống.
Đối với người lao động, người nghèo, người yếu thế.
Phấn đấu đạt mức cao nhất.
Các chỉ tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Chủ động điều hành, điều chỉnh.
Các chỉ tiêu về ngân sách nhà nước.
Trong đó có thu ngân sách nhà nước.
Bội chi ngân sách nhà nước và nợ công.
Cho phù hợp tình hình thực tiễn.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi.
Hấp dẫn, phù hợp với xu thế mới.
Có khả năng cạnh tranh khu vực, quốc tế.
Với những cơ chế chính sách thu hút mạnh mẽ.
Các nguồn vốn đầu tư quốc tế và trong nước.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Nhanh chóng tiếp cận các hình thức sản xuất kinh doanh mới.
Hiện đại, hiệu quả.
Phù hợp để đủ sức tham gia ngay.
Các chuỗi giá trị mới.
Mở rộng quan hệ đối tác.
Gắn với mở rộng thị trường.
Khi cấu trúc kinh tế thế giới có sự thay đổi điều chỉnh.
Xác định rõ các cơ hội và thách thức.
Để đưa ra các giải pháp tận dụng.
Chuyển hóa cơ hội và thách thức.
Thành các động lực tăng trưởng mới.
Thúc đẩy nhanh hơn quá trình đổi mới.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Khắc phục tháo gỡ khó khăn về sản xuất kinh doanh.
Chuẩn bị nguồn lực, xây dựng các chính sách đặc biệt.
Tận dụng cơ hội, nâng cao năng lực nội tại.
Và sức cạnh tranh.
Khả năng chống chịu và tính tự chủ của nền kinh tế.
Về nhiệm vụ giải pháp cấp bách.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ hiệu quả.
Các cơ chế chính sách phù hợp.
Nhất là về tài chính tiền tệ, an sinh xã hội.
Để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp, người lao động.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Vượt qua khó khăn của đại dịch covid mười chín.
Nhanh chóng khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện chính sách miễn giảm.
Một số nghĩa vụ thuế.
Đối với một số lĩnh vực đối tượng.
Chịu thiệt hại nặng nề do đại dịch covid mười chín.
trong năm hai nghìn hai mươi
Tập trung phát triển mạnh thị trường trong nước.
Thực hiện có hiệu quả các giải pháp.
Kích thích tiêu dùng nội địa, đẩy mạnh.
Phong trào người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, phát động phong trào tiết kiệm.
Trong toàn hệ thống chính trị và xã hội.
Để dồn nguồn lực cho phục hồi và phát triển kinh tế.
Trước mắt chưa triển khai điều chỉnh.
Mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức.
Viên chức lực lượng vũ trang.
Và lương hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Kéo dài thời kỳ ổn định.
Ngân sách nhà nước.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
sang năm hai nghìn hai mươi một
trong năm hai nghìn hai mươi một
Ban hành định mức phân bổ dự toán.
Chi ngân sách nhà nước.
cho giai đoạn hai nghìn hai mươi hai
Đẩy mạnh giải ngân, nâng cao hiệu quả.
Sử dụng vốn đầu tư công.
Giải quyết vướng mắc trong thủ tục hành chính.
Đẩy nhanh thủ tục phê duyệt.
Điều chỉnh các chính sách mới.
Khởi công, triển khai thực hiện ngay.
Các dự án quy mô lớn quan trọng.
Có tác động lan tỏa đến phát triển kinh tế xã hội.
Các địa phương, vùng và ngành, lĩnh vực.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Quản lý nhà nước.
Đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Gắn trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Liên quan trong việc bảo đảm tiến độ thực hiện.
Giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công.
Chủ động điều chỉnh kế hoạch đầu tư công.
Năm 2020 giữa các bộ.
Cơ quan trung ương và địa phương.
Trong phạm vi dự toán chi đầu tư.
Phát triển năm hai nghìn.
Điều chỉnh một số dự án thành phần.
Đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Từ phương thức đầu tư.
Đối tác công tư.
Sang đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Bảo đảm công khai minh bạch.
Khoa học, hiệu quả, khả thi.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Về khả năng huy động vốn tín dụng.
Để thực hiện từng dự án đối tác công tư.
Và có cơ chế quản lý kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ.
Chuyển đổi phù hợp cơ chế kiểm tra giám sát.
Từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Gắn với minh bạch hóa các chế tài xử lý.
Có đủ mức độ gian đe.
Giảm số lượng, tránh trồng chéo.
Trong thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Kiên quyết xử lý nghiêm kịp thời các trường hợp vi phạm.
Về nhiệm vụ, giải pháp dài hạn.
Đổi mới hoàn thiện thể chế.
Để khơi thông giải phóng nguồn lực.
Phát triển nâng cao năng lực quản trị quốc gia.
Đổi mới mạnh mẽ.
Nâng cao hiệu quả công tác xây dựng.
Và thi hành pháp luật.
Đẩy mạnh cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh.
Tập trung giải quyết các điểm nghẽn bất cập.
Tạo điều kiện thông thoáng cho nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Đẩy nhanh xây dựng khung chính sách pháp luật.
Hoàn thiện khung khổ pháp lý cho các.

Đãi về tài chính ngân sách nhà nước, tín dụng.
Và các chính sách hỗ trợ khác.
Phục hồi và ổn định sản xuất nông nghiệp.
Bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Và xuất khẩu phù hợp, hiệu quả.
Thích ứng với tình hình mới.
Củng cố nâng cao năng lực phòng chống dịch bệnh.
Tập trung phục hồi và phát triển.

Đa dạng hóa, tránh phụ thuộc vào.
Một thị trường cả xuất khẩu và nhập khẩu.
Tăng cường xuất khẩu.
Nâng cao năng lực sức cạnh tranh.
Nhằm đón đầu các thời cơ, lợi thế, cơ hội mới.
Hỗ trợ hiệu quả doanh nghiệp trong nước.
Gồm cả doanh nghiệp nhà nước.
Doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp FDI.
Không để bị lợi dụng thâu tóm.
Bởi nhà đầu tư nước ngoài.
Đẩy mạnh sắp xếp, đổi mới, thoái vốn.
Gắn với nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của doanh nghiệp nhà nước.
Phát huy vai trò đầu tàu của các tập đoàn doanh nghiệp lớn.
Trong việc hình thành các chuỗi giá trị.
Thúc đẩy sự tham gia của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Phát huy sức sáng tạo và khả năng thích ứng.
Tận dụng các cơ hội.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và tạo việc làm cho người lao động.
Chủ động có cơ chế chính sách hoàn thiện hạ tầng cơ sở.
Cung ứng các dịch vụ hỗ trợ.
Nhằm thu hút hợp tác đầu tư nước ngoài.
Có chọn lọc, bảo đảm chất lượng, hiệu quả.
Và bảo vệ môi trường sinh thái.
Nhất là từ các tập đoàn lớn.
Các công ty đa quốc gia có công nghệ cao.
Tiềm lực mạnh, đứng đầu hoặc chi phối.
Các mạng sản xuất, chuỗi giá trị.
Khu vực toàn cầu.
Đẩy mạnh phát triển chính phủ số, kinh tế số.
Xã hội số, đổi mới sáng tạo.
Và ứng dụng khoa học công nghệ.
Tập trung nguồn lực để phát triển một số nền tảng công nghệ.
Dùng chung các hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cốt lõi, bảo đảm hạ tầng kỹ thuật.
An toàn, an ninh thông tin.
Xây dựng và phát triển hệ thống trung tâm.
Đổi mới sáng tạo cấp quốc gia, vùng.
Và địa phương.
Hỗ trợ phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Bảo đảm an sinh xã hội, giải quyết việc làm.
Đào tạo nguồn nhân lực phù hợp với xu thế mới.
Thực hiện có hiệu quả các chính sách.
Hỗ trợ an sinh xã hội, giải quyết việc làm.
Tạo điều kiện cho người lao động.
Sớm quay trở lại thị trường.
Bảo đảm đủ lực lượng lao động khi bước vào.
Giai đoạn tăng cường sản xuất kinh doanh sau dịch.
Tập trung hỗ trợ người sử dụng lao động.
Đào tạo, đào tạo lại người lao động.
Đáp ứng yêu cầu mới.
Đẩy mạnh kết nối cung cầu lao động trong nước.
Gắn với thị trường lao động quốc tế.
Phát huy thế mạnh của các vùng kinh tế trọng điểm.
Các đô thị lớn là đầu tàu cho phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng và thực hiện các chính sách.
Giải pháp phát triển vùng bền vững, đồng bộ, hệ thống.
Tạo tác động lan tỏa.
Thúc đẩy liên kết nội vùng, liên vùng và quốc tế.
Tạo cơ sở phát triển mô hình tổ chức lãnh thổ.
Tổ chức sản xuất kinh doanh mới.
Hình thành các cụm ngành, chuỗi giá trị sản xuất và cung ứng liên thông.
Tạo không gian phát triển mới phù hợp với thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Về tổ chức thực hiện.
Các tỉnh ủy, thành ủy.
Các ban đảng, ban cán sự đảng.
Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Nghiêm túc quán triệt, triển khai thực hiện các định hướng, nhiệm vụ, giải pháp.
Theo kết luận của Bộ Chính trị.
Làm tốt công tác thông tin truyền thông.
Động viên nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Phát huy tinh thần yêu nước, trách nhiệm xã hội.
Để khắc phục tác động của dịch bệnh covid mười chín.
Đẩy nhanh phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đảng đoàn Quốc hội và Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Lãnh đạo việc chuẩn bị trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quốc hội, những nội dung theo thẩm quyền.
Để triển khai thực hiện kết luận của Bộ Chính trị.
Ban Kinh tế Trung ương chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan.
Thường xuyên theo dõi, kiểm tra.
Đôn đốc triển khai thực hiện kết luận.
Và định kỳ báo cáo Bộ Chính trị.
Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.